Công an tỉnh Đồng Nai đã chuyển hồ sơ cùng 14 nghi can khống chế giám đốc bệnh viện Tâm Hồng Phước.
Cho công an tp Biên Hòa điều tra theo thẩm quyền.
Trong nhóm này có người là chủ nợ, số còn lại là đi đòi nợ thuê.
Nguyên nhân vụ việc xuất phát từ việc bác sĩ Nguyễn Thế Thử, giám đốc Bệnh viện Tâm Hồng Phước.
Vay của Đặng Quang Toàn số tiền hơn 500 triệu đồng nhưng không có khả năng chi trả.
Khoảng 18 h ngày hôm qua 21 tháng 12, Toàn và một số người khác cũng là chủ nợ.
Đã kéo đến bệnh viện khống chế ông Thử để đòi nợ.
Nhận được tin báo, công an tỉnh đã điều động hàng trăm cảnh sát.
Có sự hỗ trợ của lực lượng cảnh sát cơ động thuộc Bộ Công an.
Phong tỏa bệnh viện, giải cứu nạn nhân và khống chế nhóm người đòi nợ.
Ngay trong đêm, Công an tỉnh Đồng Nai cũng đã khám xét nơi ở của nhóm người trên.
Thu giữ một số tài liệu liên quan đến tín dụng đen.